Về tình hình bán đảo Triều Tiên, hãng tin Kyodo dẫn nguồn tin của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết.
Nửa đêm ngày 25 tháng 7 theo giờ địa phương, tức tối ngày 24 tháng 7 theo giờ Hà Nội.
Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo ra vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên.
Những vật thể này sau đó đã rơi xuống ngoài vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Trong khi đó, hãng tin Yonhap cũng dẫn thông báo của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc xác nhận.
Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo trong tối ngày 24 tháng 7.
Thông báo nêu rõ quân đội Hàn Quốc đang phân tích vụ phóng mới nhất của Bình Nhưỡng.
Để xác định chính xác loại tên lửa được phóng đi.
Trước đó, nguồn tin quân đội Hàn Quốc thông báo sáng ngày 22 tháng 7.
Triều Tiên đã phóng nhiều tên lửa hành trình hướng ra biển Hoàng Hải.
Thông báo của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc GCS nhấn mạnh.
Các cơ quan tình báo của Hàn Quốc và Mỹ phân tích các vụ phóng diễn ra vào khoảng 4 giờ sáng theo giờ địa phương.
Để tìm hiểu thêm về loại tên lửa được bắn và các chi tiết khác.
Vụ phóng diễn ra 3 ngày sau khi Triều Tiên phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông.